tuyên truyền công tác đảm bảo an toàn phòng chạy chữa cháy trên hệ thống loa phát thanh được chín mươi lượt
Biết cách sử dụng. Hiện nay trên địa bàn huyện Cẩm Mỹ có 9 chợ truyền thống quy mô nhỏ đang hoạt động kinh doanh buôn bán theo phân cấp quản lý về phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ đều do Ủy ban nhân dân các xã thị trấn quản lý chịu trách nhiệm. Để bảo đảm công tác phòng cháy, trong thời gian qua, Công an huyện đã phối hợp với công an các xã thị trấn tiến hành rà soát, lập danh sách các cơ sở thuộc diện quản lý về phòng cháy chữa cháy để tham mưu cho Ủy ban nhân dân cung cấp, tổ chức tổng kiểm tra an toàn về phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đối với 100% cơ sở kinh doanh. Trong quý 1 năm 2024, Công an huyện Cẩm Mỹ hướng dẫn cơ sở tự thực tập 2 phương án xây dựng thực tập 3 phương án cứu nạn cứu hộ, tiến hành kiểm tra 37 cơ sở, lập biên bản 37 trường hợp kiểm tra. Tuyên truyền công tác đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy trên hệ thống loa phát thanh được 90 lượt, tuyên truyền thông qua lồng ghép trong các hoạt động của chi bộ, tổ dân phố, đoàn thể chính trị xã hội tại khu dân cư 43 lượt, treo 15 pano, 12 áp phích, 15 băng rôn.
Tổ chức hoạt động tuyên truyền, trải nghiệm, thực hành chữa cháy, cứu nạn cứu hộ cho người dân, học sinh trên địa bàn huyện với 725 người tham gia. Là tăng cường công tác kiểm tra.

Ngoài sự chủ động tích cực của lực lượng phòng cháy chữa cháy và ban quản lý chợ, thì mỗi hộ kinh doanh cần nâng cao ý thức tự giác, thực hiện nghiêm các nội quy quy định, bởi chung tay đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy chợ cũng là để bảo vệ sức khỏe, tài sản của chính mình. Vâng, và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin 113 online sáng ngày hôm.
Hôm nay. Ngay sau đây xin mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục đến với những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã số 01 ngày 28 tháng 5 năm 2023 đối với đối tượng Nguyễn Đức Tiệp, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại khu 6, xã Xuân Lũng, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ về tội giết người.
Cũng phạm tội giết người và phải nhận quyết định truy nã số 10 ngày 3 tháng 2 năm 2010 của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa là đối tượng Bùi Văn Luyến, sinh năm 1900.
Hộ khẩu thường trú tại xã Thạch Sơn, huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa.
Theo Điều 123 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017, người phạm tội giết người có thể bị phạt tù từ 7 năm đến tử hình, bị cấm hành nghề hoặc làm công việc nhất định từ 1 năm đến 5 năm, phạt quản chế hoặc cấm cư trú từ 1 năm đến 5 năm tùy theo tính chất mức độ phạm tội.
Đối với tội giết người, trường hợp người chuẩn bị phạm tội vẫn được xem là có tội và có thể bị phạt tù từ 1 năm đến 5 năm.
Còn về tội mua bán phụ nữ, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã số 34 ngày 15 tháng 9 năm 2015 đối với đối tượng Bùi Thị Hậu, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại xã Điền Trung, huyện Bá Thước, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Lê Thị Hương, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại xã Xuân Cao, huyện Thường Xuân, tỉnh Thanh Hóa, phải nhận quyết định truy nã số 14 ngày 28 tháng 2 năm 2018 của Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Thanh Hóa.
Cũng về tội mua bán phụ nữ. Theo Điều 150 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017, người phạm tội mua bán phụ nữ có thể bị phạt tù từ 5 năm đến 20 năm, bị phạt tiền từ 20 triệu đồng đến 100 triệu đồng, phạt quản chế cấm cư trú từ 1 năm đến 5 năm, hoặc tịch thu một phần hoặc toàn bộ tài sản tùy theo tính chất mức độ phạm tội.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát điện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 692345860.
Và 0692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.